Vào sáng ngày hôm nay, tin từ trạm cảnh sát giao thông Quảng Xương, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Thanh Hóa cho biết.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn vừa xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến 4 người thương vong.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 14 h 10 phút ngày 5 tháng 8 tại km 347+400 quốc lộ 1A, đoạn qua xã Quảng Trung, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa.
Thời điểm trên, một xe ô tô khách giường nằm lưu thông hướng Bắc Nam, khi tới địa điểm trên đã va chạm với một chiếc xe máy đang sang đường.
Do bị bất ngờ, tài xế xe khách đã đánh lái sang bên phải để tránh chiếc xe máy nhưng đã liên tiếp tông vào ba chiếc xe máy khác đang đi và dựng trên vỉa hè.
Hậu quả, một thanh niên ngồi sau một chiếc xe máy tử vong tại chỗ, ba người khác bị thương phải nhập viện cấp cứu.
Tại hiện trường, ô tô khách và 4 xe máy bị hư hỏng nặng. Hiện vụ việc đang được công an tỉnh Thanh Hóa phối hợp điều tra làm rõ.